Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định quy định về diện tích đất tối thiểu được phép tách thửa.
Theo ba khu vực cụ thể để bảo đảm thuận lợi cho người dân an cư sinh sống.
Đối với khu vực 1, bao gồm các quận 1, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 11, Gò Vấp, Bình Thạnh, Phú Nhuận, Tân Bình và Tân Phú.
Thửa đất hình thành và thửa đất ở còn lại sau khi tách thửa là 36 m hai và chiều rộng mặt tiền thửa đất không nhỏ hơn 3 mét.
Khu vực 2 gồm các quận 2, 7, 9, 12, Bình Tân, Thủ Đức, tối thiểu là 50 m2 và chiều rộng mặt tiền thửa đất không nhỏ hơn 4 m.
Khu vực 3 gồm các huyện Bình Chánh, huyện Củ Chi, huyện Hóc Môn, huyện Nhà Bè, huyện Cần Giờ, tối thiểu là 80 m hai và mặt tiền thửa đất không nhỏ hơn 5 m.
Đối với khu đất tách thửa, đất ở có hình thành đường giao thông và hạ tầng kỹ thuật.
Ủy ban nhân dân quận, huyện có trách nhiệm rà soát các điều kiện về diện tích đất, cơ sở hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội để hướng dẫn chủ đất thực hiện, đảm bảo phù hợp với quy hoạch chung.
Ngoài ra, đối với đất nông nghiệp trồng cây hàng năm, thửa đất mới hình thành và thửa đất còn lại phải đảm bảo diện tích tối thiểu là 500 m hai.
Với đất trồng cây lâu năm, đất nuôi trồng thủy sản, đất làm muối, diện tích tối thiểu là 1.000 m2.